Tại Phủ Chủ tịch, Văn phòng Chủ tịch nước và Bộ Ngoại giao phối hợp tổ chức lễ phong hàm Đại sứ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam cho năm cán bộ ngoại giao.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trao các quyết định phong hàm đại sứ bậc hai cho Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng.
Đại sứ Việt Nam tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Nguyễn Bá Hùng, các quy định phong hàm đại sứ bậc 1 cho đại sứ Việt Nam tại Cộng hòa Belarus Lê Ánh.
Tổng lãnh sự Việt Nam tại Sihanoukville, Campuchia Nguyễn Thế Cường, nguyên đại sứ Việt Nam tại Ba Lan Phạm Kiến Thiết.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, hàm đại sứ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam là hàm ngoại giao cao quý nhất của Đảng và Nhà nước ta.
Thể hiện sự ghi nhận đối với những đóng góp của các cán bộ ngoại giao đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc nói chung.
Cũng như trong công tác đối ngoại nói riêng, sự tin tưởng, khuyến khích và động viên của Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với các đại sứ.
Chủ tịch nước đề nghị các đại sứ tiếp tục nỗ lực phấn đấu, hoàn thành xuất sắc hơn nữa các nhiệm vụ, đảm nhiệm tốt trọng trách mà Đảng, Nhà nước giao phó.
Đặc biệt là phải góp phần giữ vững môi trường hòa bình ổn định, tranh thủ tối đa các điều kiện thuận lợi và các nguồn lực bên ngoài để phát triển đất nước.
Thay mặt các cán bộ được phong hàm đại sứ, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Đại sứ Nguyễn Quốc Dũng bày tỏ sự xúc động.
Lòng biết ơn đối với phần thưởng cao quý, sự ghi nhận của Đảng, Nhà nước dành cho các cán bộ ngoại giao.
Khẳng định các đại sứ sẽ tiếp tục nỗ lực phấn đấu trên cương vị công tác, đóng góp hơn nữa vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.